Tại thành phố Hồ Chí Minh, mỗi ngày phát sinh ra môi trường 9.000 tấn rác thải sinh hoạt.
Và tỷ lệ này tăng khoảng 5% mỗi năm.
Thế nhưng việc thu gom xử lý nguồn rác thải này còn nhiều hạn chế.
Và cần có giải pháp xử lý hiệu quả để đảm bảo vệ sinh môi trường.
Thành phố có hai hệ thống thu gom rác, gồm các đơn vị công lập và dân lập.
Trong đó khối dân lập thu gom khoảng 60 lượng rác thải mỗi ngày.
Tuy nhiên thực tế còn sử dụng phương tiện thô sơ, gây mất mỹ quan đô thị.
Việc quản lý lực lượng thu gom rác dân lập ở nhiều quận huyện chưa chặt chẽ, kết nối chưa đồng bộ.
Do đó, thành phố tập trung sắp xếp lại lực lượng thu gom rác dân lập, hoạt động theo mô hình hợp tác xã.
Hoặc doanh nghiệp thu gom rác, hoàn thiện hạ tầng và chuyển đổi phương tiện thu gom theo chuẩn.
Xây dựng chính sách hỗ trợ chuyển đổi pháp nhân đối với thu gom rác dân lập.
Chính sách trong triển khai đấu thầu, quản lý các trạm trung chuyển rác và chuyển đổi công nghệ xử lý rác.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 42 hợp tác xã vệ sinh môi trường, 283 công ty tư nhân thu gom rác.
Và còn khoảng 1.152 tổ trên một đường dây rác dân lập chưa có pháp nhân.